Trên địa bàn huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng đã xuất hiện nhiều điểm sạt lở bờ sông, làm lún sụt hàng chục mét bờ đê và đường giao thông nông thôn bị nước cuốn trôi ra sông.
Tại ấp Phèn Đen, thị trấn An Lạc Thôn đã sạt lở gần 80 mét đường giao thông nông thôn và hàng cây tre, cây đa do người dân trồng để giữ đất mé sông.
Riêng tại ấp Phú Tây, xã An Mỹ, do sạt lở bờ sông Rạch Mộp xảy ra vào sáng 20 tháng 7, nên tuyến đường bê tông dài hơn 30 mét đã bị nước cuốn trôi và làm hư hỏng nặng chiếc đò neo đậu gần đó.
Chiều cùng ngày, các hộ dân ven đoạn sông bị lở đã khẩn trương di rời nội thất ra phía sau nhằm tránh đất có khả năng sạt lở tiếp.
Rất may các điểm sạt lở xảy ra ban đêm nên không có thiệt hại về người.
Hàng trụ điện gần đó chưa bị ảnh hưởng nên ngành điện đã điều động lực lượng di rời ngay trong ngày 20 tháng 7.
Tuy nhiên đáng lo là nếu chậm hàn tuyến đê thì khả năng hàng chục hecta trồng cây ăn quả ở địa phương này sẽ bị ngập úng trong đợt triều cường vài ngày tới.